Với hành vi chống người thi hành công vụ, hai đối tượng Nguyễn Thanh Tú và Nguyễn Thanh Bình đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh tạm giữ.
Chiều ngày 5 tháng 8, khi thiếu tá Cao Thành Đạt, cán bộ công an phường 6 thành phố Trà Vinh, phối hợp tổ công tác của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh.
Thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự, phòng chống dịch bệnh covid mười chín, thì Tú và Bình là anh em ruột đi vào bệnh viện.
Tú liên tục chửi bới la lối và có nhiều hành động gây dối trật tự.
Khi thiếu tá Đạt nhắc nhở, Tú không chấp hành mà chửi bới xúc phạm, rồi hai đối tượng cùng lao vào hành hung thiếu tá Đạt nhưng được mọi người can ngăn.
hai đối tượng đã nhanh chóng bị lực lượng công an khống chế và đưa về trụ sở công an